Tính đến ngày 4 tháng 8, ngành y tế thành phố Đà Nẵng thông báo đã có hơn 13.000 mẫu xét nghiệm có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Hiện công tác thu dung và cách ly điều trị những bệnh nhân nhiễm và nghi nhiễm COVID-19 vẫn đang được gấp rút triển khai.
Qua điều tra yếu tố dịch tễ, truy tìm dấu vết và khoanh vùng, lực lượng chức năng tại Đà Nẵng đã xác định được gần 8.500 đối tượng thuộc F1, hơn 6.000 đối tượng là F2.
Đây là những trường hợp tiếp xúc gần hoặc liên quan đến bệnh nhân mắc COVID-19, hiện đang được cách ly tại các sở y tế, khu cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà có sự giám sát theo dõi đúng quy định của Bộ Y tế.
Hiện Sở Y tế và các cơ quan chức năng của thành phố Đà Nẵng cũng đang tích cực tuyên truyền, đề nghị những người có liên quan đến bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 hoặc đã từng di chuyển đến các địa điểm có nguy cơ lây nhiễm cao, cần liên hệ với cơ quan y tế gần nhất hoặc khai báo y tế trực tuyến để cung cấp thông tin dịch tễ, góp phần tạo thuận lợi cho công tác ứng phó và đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.